Tại đảo Cô Tô, giữa bốn bề biển khơi mênh mang sóng nước, có một ngôi đền thiêng mà người dân nơi đây luôn lấy làm tự hào và hãnh diện.
Đó là đền thờ Bác Hồ, nằm trong cụm di tích tượng đài Hồ Chủ tịch.
Đây cũng là tượng đài duy nhất mà Bác Hồ cho phép dựng khi người còn sống.
Trên đảo nhỏ, giữa bốn bề biển khơi, tượng đài Bác uy nghiêm hướng ra Biển Đông như khẳng định một chân lý.
Mảnh đất thân thương này là máu thịt của đất nước Việt Nam.
Ngày 9 tháng 5 năm 1961, lần đầu tiên Bác Hồ ra thăm đồng bào chiến sĩ đảo Cô Tô.
Với tấm lòng kính trọng vô hạn đối với Bác Hồ, quân và dân trên đảo Cô Tô đã xin được dựng tượng người trên đảo để lúc nào cũng được nhìn thấy hình ảnh của người.
Và nguyện vọng của bà con trên đảo Cô Tô đã được Bác Hồ đồng ý.
Ngày nay, tượng đài Bắc Hồ vẫn như một lời nhắn gửi tới quân và dân đảo Cô Tô trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Cái sự quan tâm của Bác Hồ.
Khi mà bác còn sống thì bác đã dành thời gian ra Cô Tô.
Và đây là một cái nền tảng tinh thần cực kỳ quan trọng cho người dân Cô Tô.
Và thực hiện cái lời dạy của Bác thì có thể nói là Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Cô Tô luôn đoàn kết một lòng để thực hiện thật tốt cái lời dạy của Bác.
Cùng với tượng đài Bắc Hồ trên đảo Cô Tô, năm 2005.
Huyện Cô Tô đã xây dựng ngôi đền thờ Bác trên khuôn viên ngay sau tượng đài.
Ngoài ra, nhiều hạng mục khác trong khuôn viên di tích như khuôn viên tượng đài, vườn cây, tường bao cũng được đầu tư tôn tạo, thể hiện lòng thành kính của người dân trên đảo Cô Tô đối với Bác.
Năm tháng trôi qua, nhưng lòng người Cô Tô không nguôi nhớ Bác và ghi nhớ lời căn dặn của người, tin tưởng rằng đồng bào và chiến sĩ trên quần đảo Cô Tô sẽ luôn cố gắng phấn đấu, lao động sản xuất, đồng thời luôn chắc tay súng để bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.